Còn liên quan đến vụ một nữ tài xế lái BMW trong khuya ngày 28 tháng 8 gây tai nạn.
Tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh rồi bỏ chạy.
Trong ngày 29 tháng 8, đại diện Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị này đã tiếp nhận vụ việc, đang tiến hành xử lý vi phạm.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 28 tháng 8, nữ tài xế Lưu Thị Hồng Liên,
Tuổi quê Quảng Bình, điều khiển xe ô tô biển hiệu BMW mang biển số 51G.
Lưu thông trên đường Phạm Viết Chánh hướng từ vòng xoay Cộng Hòa đi Cống Quỳnh.
Quận 1 tp hcm đã xảy ra va quẹt với một xe ô tô đang đậu ở lề đường.
Nữ tài xế Lưu Thị Hồng Liên không dừng lại mà lái xe ô tô bỏ chạy.
Lúc này nhiều người dân phát hiện đã truy đuổi, buộc nữ tài xế ngừng xe nhưng bất thành.
Đến đường Lý Thường Kiệt, quận Tân Bình, xe 51G88303 bị người dân đi xe máy chặn đầu.
Bà Liên tiếp tục đạp ga cuốn cả xe máy vào gầm, kéo lê nhiều cây số.
Chỉ chịu dừng lại khi có đông người dân truy đuổi, chặn đầu xe trên đường Cách mạng tháng 8.
Quận 3 tp hcm. Vụ việc khiến 3 xe gắn máy của người dân bị hư hỏng.
Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa cho biết đã triệt phá thành công.
Một điểm đá gà ăn tiền tại xã biên giới Bình Thạnh.
Vào lúc 11 h ngày 29 tháng 8 năm 2020, tại khu đất trống thuộc ấp Bình Thạnh A.
Xã Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự.
Kinh tế và ma túy công an thị xã Hồng Ngự phối hợp với đồn biên phòng Bình Thạnh.
Kiểm tra bắt quả tang điểm đá gà ăn thua bằng tiền, bắt giữ 13 đối tượng tham gia.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống đá và một số tang vật có liên quan.
Thu giữ trên người các đối tượng hơn 30 triệu đồng, 13 điện thoại di động.
Các đối tượng đã được đưa về cơ quan công an làm việc phục vụ công tác điều tra, xử lý vi phạm.
Vận chuyển hàng cấm bị phát hiện, ba đối tượng gồm Võ Văn Mít, sinh năm 1985.
Nguyễn Văn Tâm sinh năm 1986 và Ngô Chí Tiền sinh năm 1993 cùng ngụ huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã có hành vi chửi bới và cản trở lực lượng làm nhiệm vụ.
Với hành vi này thì đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Đang củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định.
Trước đó 22 h 30 phút ngày 28 tháng 8 năm 2020, tổ công tác của đồn biên phòng Cầu Muốn.
Đang làm nhiệm vụ cơ động tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Khi đến khu vực ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Hạ, huyện Hồng Ngự, phát hiện một nhóm đối tượng.
Mang vác hàng trên vai có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu dừng để kiểm tra, nhưng các đối tượng đã lợi dụng đêm tối bỏ lại hàng.
Và chạy ngược về hướng biên giới.
Lực lượng đã vây bắt được ba đối tượng là Võ Văn Mít, Nguyễn Văn Tâm và Ngô Chí Tiền.
Cùng 1.980 gói thuốc lá ngoại.
Đối tượng Mít khai là chủ 1.000 gói thuốc lá ngoại, 980 gói còn lại không rõ của ai.
Đối tượng Tâm và Tiền có nhiệm vụ canh đường đã có lời thô tục chửi bới.
Và cản trở lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Tổ công tác đã đưa ba đối tượng và tang vật về đồn biên phòng Cầu Muốn.
Và đang hoàn chỉnh hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thêm một vụ cháy nữa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tối qua ngày 29 tháng 8, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Bình Thạnh đã tổ chức chữa cháy và điều tra nguyên nhân xảy ra hỏa hoạn.
Tại một căn nhà trên đường Phan Chu Trinh, quận Bình Thạnh.
Theo đó, khoảng 19 h 30 cùng ngày, người dân gần đó thấy khói đen bốc lên nghi ngút.
Từ căn nhà nên đã hô hoáng.
Nhiều người dùng bình chữa cháy xông vào dập lửa nhưng không thành nên báo công an.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh.
Huy động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác cứu hộ.
Ít phút sau, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng khiến một số tài sản trong nhà bị cháy hư hỏng.
Theo người dân, căn nhà trên không có ai ở, bỏ trống.
Nguyên nhân vụ cháy bước đầu được xác định do chập điện.